Theo thông tin đăng tải trên Zing, tính đến chiều ngày 7 tháng 10, gần 20 địa phương đã gửi phản hồi.
Cho Cục Hàng không Việt Nam về kế hoạch mở lại đường bay nội địa. Trong đó, vẫn chỉ có 3 địa phương.
Từ chối mở lại đường bay là Hà Nội, Hải Phòng và Gia Lai. Các địa phương từ chối mở đường bay chỉ.
Chiếm thiểu số, nhưng trong đó có Hà Nội, thủ đô của cả nước, đồng thời là đầu mối huyết mạch của.
Mạng bay nội địa. Theo luật hàng không dân dụng, thành phố Hà Nội không có quyền đóng cửa hàng không.
Nội Bài. Nhưng bằng những chính sách nhằm ngăn F0 xâm nhập, chính quyền thủ đô đang gián tiếp.
Kéo dài chuỗi ngày ế khách của sân bay lớn thứ hai cả nước. Hà Nội muốn thêm thời gian. Ông khổng.
Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết, quyết định mở lại đường.
Bay phụ thuộc vào lãnh đạo thành phố. Ở một góc nhìn khác, Phó giáo sư Trần Đắc Phu, cố vấn cao.
Cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế cộng đồng Việt Nam nhận thấy thành phố Hà Nội đang muốn.
Có thêm thời gian tiêm vaccine cho người dân trước khi mở lại giao thông với các tỉnh. Để địa phương.
Tự quyết đến bao giờ. Trong số 20 sân bay dự kiến hoạt động lại theo kế hoạch của Cục Hàng.
Có tới 18 sân bay sẽ khai thác đường bay tới Nội Bài. Hai sân bay không có kết nối là.
Cát Bi ở Hải Phòng và Xuân Thọ ở Thanh Hóa do cự ly quá gần Hà Nội. Cục Hàng không cũng dự kiến.
Tần suất các chuyến bay nội địa giai đoạn đầu là 385 chuyến bay khứ hồi một ngày, trong đó có gần.
100 chuyến bay liên quan đến Nội Bài.
Với tầm quan trọng như vậy, nhiều ý kiến cho rằng thẩm quyền mở lại sân bay Nội Bài của Cục.
Hàng không và Bộ Giao thông Vận tải, chứ không phải là ở thành phố Hà Nội. Tuy nhiên, Cục Hàng
Không đã khẳng định quan điểm chỉ mở lại đường bay với những địa phương đồng ý, sẵn sàng bay.
Ông Nguyễn Quang Đồng, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Chính sách và Phát triển Truyền thông IPS.
Rằng chính quyền thành phố Hà Nội và một số địa phương đang gặp hai vướng mắc ảnh hưởng đến việc.
Mở cửa giao thương, đó là vướng mắc tâm lý và vướng mắc về kỹ thuật. Để giải quyết vấn đề này,
Chuyên gia chính sách cho rằng chính phủ cần nhất quán nhận thức chống dịch theo hướng chấp nhận.
Chuyện có ca nhiễm, từ bỏ mục tiêu Zero Covid và tránh việc cứ phát sinh ca nhiễm mới là lại đổ.
Trách nhiệm về cho địa phương. Về kỹ thuật, ông Đồng cho rằng chính phủ và các ngành cần phối hợp.
Đưa ra những tiêu chí thống nhất để xác định một địa phương đã đủ điều kiện mở cửa hay chưa.
Khi các tiêu chí đã rõ ràng, địa phương không còn lý do để từ chối, Bộ Giao thông Vận tải hoàn.
Toàn có thể gửi công văn báo cáo lên Chính phủ. Chính phủ thể hiện vai trò giám sát của mình.
Thông qua việc tuýp còi các địa phương cố tình ngăn sông cấm chợ, trăn trở trước ngày cất cánh.
Cất cánh là lựa chọn duy nhất. Cất cánh là lựa chọn duy nhất, bởi theo.
Hiệp hội Doanh nghiệp Hàng không, việc dừng bay đã khiến ngành hàng không thiệt hại doanh thu trên 500.
Tỷ đồng một ngày, ngành du lịch thiệt hại gần 2.000 tỷ đồng một ngày, 70% khách du lịch do.
Hàng không vận chuyển so với thời kỳ 2019. Đoàn tiếp viên Vietnam Airlines, trưởng đoàn Phan.
Ngọc Linh mang một nỗi lo khác, nỗi lo mà ông cho rằng vẫn hiện hữu ngay cả khi địa phương đều đồng.
Ý và đường bay nội địa được khôi phục hoàn toàn. Vận hành chuyến bay trong giai đoạn mới mà quy.
Định cách ly, truy vết khi phát hiện F0 vẫn như cũ thì chẳng mấy mà chúng tôi hết sạch nhân lực.
Trưởng đoàn tiếp viên chia sẻ. Trước đây khi phát hiện
F0 trên máy bay, cả tổ tiếp viên sẽ phải cách ly tập trung. Nhà chức trách cũng phát.
Thông báo tìm người cùng chuyến bay với F0 để cách ly theo quy định. Theo ông Linh.
Quy định này vẫn đang được duy trì và là nguy cơ khiến hãng hàng không cạn kiệt nhân lực trong.
Thời gian tới. Trưởng đoàn tiếp viên Vietnam Airlines dự đoán sau khi đường bay nội địa được.
Phục hồi, các tình huống phát hiện F0 di chuyển trên chuyến bay là khó tránh khỏi. Thậm chí.
Tỷ lệ phát hiện F0 sẽ nhiều hơn trước đây. Tình huống này cũng trở nên bình thường khi quan điểm chống.
Đã chuyển từ Zero Covid sang sống chung với dịch. Trong hoàn cảnh chưa thuyết phục được Hà Nội mở.
Cửa đón khách đi máy bay. Cục Hàng không chấp nhận phương án khôi phục trước những đường bay giữa các.
Địa phương đã đồng ý. Tính đến tối ngày 7 tháng 10, hai thành phố lớn là thành phố Hồ Chí Minh và
Đà Nẵng đã có tên trong danh sách các địa phương chấp thuận bay. Cùng ngày, các hãng hàng không.
Vietnam Airlines, Vietjet, Bamboo đều khẳng định cất cánh vào ngày